các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo dõi và lập án đấu tranh vào lúc 10 h ngày 24 tháng 3 tại quốc lộ 15C đoạn qua địa bàn bản Táo, xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với lực lượng hải quan và cảnh sát biển.
Đã bắt quả tăng đối tượng Len Thị Hòn ở xã Trung Lý, huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép 60 túi ni lông màu xanh.
Mỗi túi có 200 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Len Thị Hòn khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Cho một đối tượng người Việt Nam từ Lào về Việt Nam tiêu thụ. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vụ sát hại phân xác người tình để phi tang đang gây rúng động dư luận vào tối qua ngày 27 tháng 3.
Công an tỉnh Ninh Bình vừa có thông tin chính thức về vụ việc. Do cãi nhau, Phạm Văn Dũng đã bóp cổ người tình.
Đến khi ngừng thở rồi nằm cạnh thi thể nạn nhân cho đến sáng, sau đó phân xác để phi tang trong hai thùng nhựa.
vào khoảng mười bảy giờ
7 giờ ngày 27 tháng 3, công an thành phố Ninh Bình nhận được tin tố giác của một người dân ở phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Về việc ông đã nghi ngờ con trai là Phạm Văn Dũng sinh năm 1985 đã giết và giấu xác người yêu sinh năm 1992.
Ở phương Nam Sơn, thành phố Tam Điệp tại nhà.
Ngay khi nhận được tin tố giác, công an tỉnh Ninh Bình đã huy động lực lượng nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Tiến hành các biện pháp điều tra, kết quả bước đầu đối tượng khai nhận.
Thông qua mạng xã hội, Phạm Văn Dũng đã có vợ, có quan hệ quen biết, thuê nhà trọ sống với nhau như vợ chồng với nạn nhân.
Đã có chồng, hiện làm thuê tại thành phố Ninh Bình khoảng hơn một năm.
Vào sáng ngày 23 tháng 3, do xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Dũng đã dùng tay bóp cổ nạn nhân đến khi nằm im.
Ngừng thở rồi nằm cạnh xác. Và sáng ngày hôm sau, Dũng đem thi thể đến phòng tắm, phân xác bỏ vào hai thùng nhựa.
Sau đó cất giấu trong tủ. Đến ngày 27 tháng 3, bố đẻ của Dũng về nhà phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường.
Nên đã đến cơ quan công an để trình báo, đồng thời khóa trái cửa để đề phòng Dũng bỏ trốn.
Và cơ quan công an tỉnh đã tạm giữ đối với Phạm Văn Dũng và đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Gần đây, trên địa bàn thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên đã xuất hiện tình trạng một bộ phận thanh thiếu niên.
Vì thiếu kỹ năng sống và nhận thức về pháp luật còn hạn chế nên đã giải quyết các mâu thuẫn cá nhân bằng bạo lực.
Tụ tập gây dối ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận của chúng nhân dân.
Công an tp Hưng Yên đã tập trung lực lượng triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm phát hiện và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm pháp luật, ghi nhận sau của phóng viên thời sự.
Đi thành từng tốp, cầm theo hung khí, phóng nhanh vượt ẩu gây mất an ninh trật tự trên nhiều tuyến phố.
Đây là những hình ảnh mà camera trên địa bàn thành phố Hưng Yên ghi nhận được.
Trước thực trạng này, Công an thành phố Hưng Yên đã nhiều lần triển khai lực lượng để xử lý nghiêm.
Những hành vi như không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng hay nẹt bô đều bị dừng phương tiện, đưa về các chốt kiểm tra, xử lý như thế này. Xe mô tô biển kiểm soát 29L1 65818 này. Nhá, em.
các hành vi như không đổi mũ bảo hiểm đưa về các chốt kiểm tra xử lý như thế này

Cháu đi gần nhà mà. Nhận thức của cháu là về hành vi của mình? Vâng, cháu nhận thức cháu là khi trên đường không đội mũ bảo hiểm sẽ gây tai nạn. Theo cơ quan công an, những nhóm thanh niên này phần lớn do sự thiếu quan tâm của gia đình, đua đòi a dua nên tụ tập hẹn hò nhau thành từng nhóm tham gia giao thông trên đường, không tuân thủ luật an toàn giao thông.
Nếu xảy ra mâu thuẫn, các đối tượng lôi kéo nhiều người tham gia và có thể dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Chúng tôi thực hiện nhiệm vụ thì đã làm rõ được hai vụ, khoảng 30 đối tượng.
Chúng tôi đã tiến hành đấu tranh khởi tố có cái dấu hiệu của hai cái nhóm này là thường xuyên tụ tập ở trên địa bàn thành phố.
Bằng các biện pháp như là tuần tra, mật phục, công khai cũng như hóa trang để chúng tôi tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh với tất cả những nhóm tội phạm này.
Để thực hiện cái nhiệm vụ này thì trước tiên là phải đảm bảo cái tính mạng, sức khỏe và tài sản cho lực lượng tham gia trực tiếp cũng như là người dân tham gia giao thông ở trên đường.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa bàn, địa điểm công cộng, lực lượng cảnh sát giao thông cũng thường xuyên phối hợp với công an các địa phương kiểm tra, phát hiện, xử lý sớm các vụ việc khi mới manh nha.
Khi phát hiện các vụ việc sẽ điều tra xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật để răn đe.
Còn tại Đắk Lắk, Công an huyện Crong Búc vừa ra quyết định khởi tố hai đối tượng có nhiều tiền án chuyên đột nhập vào nhà dân ở các tỉnh thành phố để trộm cắp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng gồm Nguyễn Viết Chiến và Phạm Văn Đào cùng chú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó Chiến và Đào dùng xe máy đi qua các tỉnh dọc quốc lộ 14 để dò la.
Khi đến xã Pâng Drang, huyện Crong Búc thì phát hiện một nhà dân khóa cửa.
Hai đối tượng đã đột nhập đục phá kết sắt lấy đi 60 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều trang sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 120 triệu đồng.
Ngoài ra hai đối tượng này còn phá hỏng nhiều tài sản như camera, chuông báo động, máy đo độ cà phê của hộ dân trên với tổng thiệt hại khoảng 82 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng còn khai nhận trước đó đã đột nhập hai nhà dân ở tỉnh Gia Lai trộm cắp nhiều tiền mặt và trang sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 530 triệu đồng.
Còn tại Bình Phước vào chiều qua ngày 27 tháng 3, một vụ trộm xe.
Tợn giữa ban ngày đã xảy ra tại một cửa hàng bán đồ trẻ em trên đường quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 15 h 30 chiều cùng ngày, gia đình chị Trần Thị Kiều Trinh, chủ quán bán đồ trẻ em mẹ và bé, trên đường quốc lộ 14 thuộc khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình.
Được người dân xung quanh thông báo việc nghi cửa tiệm bị trộm xe khi có hai đối tượng lạ mặt lấy một chiếc xe chạy đi mất.
Xem lại camera trước cửa tiệm, chị Trinh phát hiện có hai nam thanh niên đi chung một xe Exciter màu trắng chạy ngược chiều trên quốc lộ 14 rồi dừng lại trước cửa tiệm bẻ khóa và nổ máy chạy thoát.
Cũng theo chị Trinh, trước đó một tháng, cửa tiệm cũng đã bị kẻ gian lẻn vào lấy trộm hai chiếc điện thoại di động cùng 5 triệu đồng.
Hai đối tượng tàng trữ và lưu hành tiền giả vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu phối hợp với công an huyện Phong Thổ bắt quả tang và thu giữ 28.
Nhân dân tệ giả, tương đương khoảng hơn 100 triệu tiền Việt Nam cùng nhiều đồ vật và tài liệu liên quan.
Qua công tác nắm bắt tình hình điều tra vào khoảng mười 7 h ngày 27 tháng 3, tại khu vực biên giới thuộc bản Tả Phìn, xã Malifor, huyện Phong Thổ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt quả tang hai đối tượng Giàng A Sài và Giàng A Gia là hai chú cháu cùng chú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ khi đang trên đường tiêu thụ tiền Trung Quốc giả.
Vật chứng thu giữ là 280 tờ tiền giấy giả cùng một series và.
Mệnh giá 100 nhân dân tệ. Tại cơ quan, các đối tượng khai nhận đây là số tiền giả được hai đối tượng mua đem đi bán để kiếm lời, đang trên đường đưa đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân đến đường dây nóng của Giám đốc Công an tỉnh, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang một xe ô tô tải chở 722 thùng khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ, tổng trị giá hàng hóa khoảng 900 triệu đồng.
Sáng ngày 27 tháng 3 tại khu vực khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tổ công tác liên ngành phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên tiến hành dừng xe tải do tài xế Nguyễn Thành Phú, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có chở 722 thùng khẩu trang y tế với nhiều nhãn hiệu khác nhau. Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Phú không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số khẩu trang trên.
Làm việc với cơ quan công an, tài xế Phú khai nhận vận chuyển thuê cho một công ty từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Tịnh Biên. Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục điều tra và xác minh.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Oai, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Duy Ngọc, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lam Cầu, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m64 và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
Còn về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm An Thuyết, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 95 Giải Phóng, phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, bị công an huyện Thanh Trì, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.